Nhiều học viên có liên quan không hợp tác. Đến chiều ngày 24 tháng 2, một số học viên đã kích động những người khác ở cơ sở cai nghiện chống đối lực lượng bảo vệ và công an. Trong lúc hỗn loạn, có 191 học viên bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện. Cũng liên quan đến vụ việc thì Công an tỉnh Sóc Trăng đã khởi tố các tội cố ý gây thương tích, chống người thi hành công vụ và hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng. Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm trực tuyến xét xử Trương Thị Lan Anh, trú tại thành phố Đồng Hới về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, Lan Anh đang mang án 16 năm tù cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng tuyên phạt.
Tuy nhiên vì lý do nuôi hai con nhỏ nên được tại ngoại, tạm hoãn thi hành án và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lợi dụng việc này, từ tháng 1 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023, Lan Anh tiếp tục mang thai và thực hiện hành vi lừa đảo đối với nhiều nạn nhân.
Ở hai tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh bằng thủ đoạn nhận tiền, hứa xin việc làm, chuyển vị trí công tác cho người thân của họ.
Tại các cơ quan nhà nước và chiếm đoạt của 9 nạn nhân hơn 3 tỷ đồng. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Thị Lan Anh 16 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cộng với mức án 16 năm tù chưa thi hành, buộc bị cáo phải chịu tổng mức hình phạt là 30 năm tù.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh vừa phát hiện.
Bắt giữ hơn 480 tấn đá thạch anh thô không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 22 tháng 2 tại quốc lộ 1A thuộc địa bàn phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, lực lượng chức năng kiểm tra xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc.
Do tài xế trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 83 tấn đá thạch anh thô không có hóa đơn chứng tử.
Quá trình xác minh mở rộng vụ việc, lực lượng chức năng xác định số đá được vận chuyển nói trên là của một đối tượng trú tại xã Châu Quang, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, vận chuyển đi tiêu thụ.
Tiến hành kiểm tra tại khu vực tập kết đá, cơ quan công an phát hiện và thu giữ hơn 400 tấn đá thạch anh thô.
Công an thành phố Tây Ninh cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Đăng Khoa, sinh năm 1989, trú tại tỉnh Sóc Trăng, là đối tượng trốn lệnh truy nã về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Ngày
Tháng 10 năm 2022, Khoa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tây Ninh khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng ngay sau đó đã bỏ trốn khỏi địa phương. Công an tp Tây Ninh đã ra quyết định truy nã đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tại cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Công an thành phố Tây Ninh phối hợp phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh và lực lượng chức năng Campuchia bắt đối tượng truy nã đặc biệt Trần Đăng Khoa. Bản tin nhanh tối nay đến đây.